Theo thông tin mới nhất từ Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, đơn vị này vừa phối hợp cùng Công an thành phố Cà Mau bắt được đối tượng Võ Thanh Hoàn, có tên gọi khác là Phú, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng còn lại trong băng cướp tài sản xảy ra vào sáng sớm ngày 3 tháng 4 tại xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước.
Khai nhận với cơ quan cảnh sát điều tra, Võ Thanh Hoàn thừa nhận đã cùng ba đối tượng Võ Hoàng Minh Tuấn, Trần Hoàng Phụng và Trần Minh Đăng bàn bạc và thống nhất sử dụng xe máy để thực hiện hành vi cướp điện thoại di động của một người dân tại địa bàn xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước vào sáng ngày 3 tháng 4.
Sau khi ba đối tượng Tuấn, Phụng và Đang bị bắt, Hoàn đã nhanh chóng đem bán chiếc điện thoại di động cướp được lấy tiền tiêu xài và lẩn trốn.
Đến chiều ngày 11 tháng 4 thì Hoàn bị các trinh sát bắt giữ.
Được biết, Hoàn là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy. Hiện tang vật của vụ việc đã được thu hồi và đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào ngày hôm nay ngày 12 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố hai đối tượng về các tội cướp giật tài sản và cướp tài sản đối với Lê Văn Thuận và Lê Văn Tấn cùng trú tại thôn Ninh Quý, huyện Phước Sơn, Ninh Thuận.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tổ chức khám nghiệm hiện.
Trường bốn vụ cướp giật tài sản, một vụ cướp tài sản do hai đối tượng này cùng đồng phạm gây ra trên địa bàn.
Thủ đoạn của chúng là dùng xe máy tháo biển số chạy lòng vòng trên các tuyến đường vào ban đêm.
Chủ yếu chọn đối tượng là phụ nữ, khi phát hiện nạn nhân sơ hở thì áp sát cướp điện thoại, máy tính bảng hoặc túi sách.
Đấu tranh mở rộng, nhóm đối tượng này khai nhận đã gây ra hai vụ cướp khác trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Tỉnh Lâm Đồng, nhưng đến nay chưa xác định được nạn nhân. Hiện công an thành phố Đà Lạt vẫn đang tiếp tục.
Củng cố điều tra làm rõ thêm hai đối tượng với vai trò đồng phạm, đồng thời và khẩn thu hồi tăng vật.
Xem xét xử lý các đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào khoảng h 30 phút ngày mười tháng 4, công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an thị trấn.
Bần Yên Nhân tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Ngọc Hà ở phố Nối, thị trấn Bần Yên Nhân.
huyện Mỹ Hào.
Hiện tại bốn phòng hát của quán karaoke này có 26 nam nữ thanh niên có dấu hiệu sử dụng ma túy tổng hợp.
Quá trình kiểm tra tại các phòng hát, lực lượng công an đã thu giữ 13 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hai.
Gram và ba gói ma túy đá có trọng lượng 1,467 gram cùng nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng trái phép.
Chất ma túy. Cùng ngày, công an huyện Mỹ Hào đã phối hợp với trung tâm y tế huyện tiến hành.
Xét nghiệm ma túy đối với 26 thanh niên trên. Kết quả có 7 trên 26 thanh niên.
Dương tính với ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép và mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trước diễn biến phức tạp của nạn trộm cắp tài sản diễn ra.
Trong thời gian qua, lực lượng công an tp Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp triệt xóa các ổ nhóm.
Trộm cắp tài sản. Trong số đó có cả những đứa trẻ vị thành niên mà nguyên nhân chính là.
Để có tiền chơi game online. Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của ANTV tại Quảng Ngãi.
Chỉ mới 2 giờ chiều nhưng quán game online này đã chật kín khách. Mà không ai khác.
Chỉ là những đứa trẻ ở tuổi vị thành niên. Đủ loại game online, bất chấp thời tiết nóng nực.
Nhưng các em vẫn luôn dán mắt vào màn hình để chơi trò đâm chém với những nhân vật ảo.
Đến lúc hết tiền chơi game online, một số trẻ vị thành niên đã đi trộm cắp tài sản là điều.
Khó tránh khỏi.
Chỉ mới cách đây vài ngày, Phạm Văn Lất, đứa trẻ vị thành niên mới 15.
Tuổi, trú ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, là thủ phạm chính trong 9 vụ đột nhập trộm cắp.
Tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi. Cha mẹ của Lất cho hay, khi học lớp.
Năm, Lất đã nghiện game online, sau đó bỏ học và bỏ nhà đi. Năm 2018, cha mẹ Lất còn phải trả 10 triệu đồng.
Cho Lất để bồi thường về hành vi trộm cắp ở địa phương.
Cũng vì để có tiền chơi game online, em Trần Quốc Lâm, chú ở xã Nghĩa Thắng, huyện Tư Nghĩa.
Tỉnh Quảng Ngãi. Chỉ mới 14 tuổi nhưng đã trà trộn vào siêu thị Co.opmart của Quảng Ngãi, vượt qua hàng chục.
Bảo vệ và máy camera quan sát, trộm nhiều điện thoại và tài sản khác trị giá gần 100 triệu đồng.

Qua những vụ việc, các bậc phụ huynh cần quan tâm, nhắc nhở con em mình thường xuyên, không để các em nghiện game online dẫn đến vi phạm pháp luật.
các cơ quan có thẩm quyền cần phải nghiện game online dẫn đến vi phạm pháp luật
Nữa đối với lĩnh vực kinh doanh game online, tiến hành loại bỏ những game không phù hợp và những game mang tính bạo lực.
Có như vậy, tình trạng nghiện game online mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi những hệ lụy khác trong xã hội.
Trà trộn vào bệnh viện và mặc áo blue trắng, giả làm bác sĩ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người bệnh.
Với hành vi này, đối tượng Nguyễn Văn Điểm trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội vừa bị công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Văn Điểm đã tìm đến bệnh viện Việt Đức, đối tượng đem theo bộ đồ gồm áo blue trắng, mũ và khẩu trang y tế.
Tại đây, Điểm đã phát hiện anh Bùi Quang Nhẫn đang chờ làm thủ tục cho con nhập viện do bị gãy chân.
Điềm tiếp cận và tự nhận mình là bác sĩ công tác tại Bệnh viện Việt Đức, yêu cầu anh Nhẫn đưa 16 triệu đồng để lo thủ tục nhập viện và phẫu thuật sớm.
Do tin tưởng Điểm là bác sĩ nên bị hại đã gọi người nhà đem tiền đến viện giao cho Điểm cùng thẻ bảo hiểm y tế của con mình.
Ngay sau khi nhận đủ số tiền 16 triệu đồng, đối tượng yêu cầu bị hại quay lại sảnh đợi và nhanh chóng tổ thoát.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đã bắt giữ Nguyễn Văn Điểm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để phục vụ lễ hội đền Hùng diễn ra chính thức từ ngày mai ngày 13 tháng 4, Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với các lực lượng chức năng xây dựng phương án phân luồng giao thông.
Các xe không đi lễ hội sẽ được phân luồng từ xa để không đi qua khu vực trung tâm của lễ hội.
Với các xe nội tỉnh không đi lễ hội cũng được phân luồng từ xa.
Các phương tiện chở hàng hóa vào khu công nghiệp như Đồng Lạng, Phù Ninh và Thụy Vân.
Thành phố Việt Trì không được đi vào đường Hùng Vương.
Và đường Nguyễn Tất Thành trong những ngày diễn ra lễ hội.
Các phương tiện đi lễ hội từ Hà Nội, Hải Dương, Hải Phòng sẽ đi cao tốc Nội Bài Hà Nội rồi rẽ trái IC 7.
Từ Lào Cai sẽ đi Nội Bài Lào Cai rồi rẽ IC 8.
Các xe từ các tỉnh khác khi về Phú Thọ sẽ theo chỉ dẫn của các lực lượng chức năng.
Năm nay sẽ có 3 bãi đỗ xe với số lượng tiếp đón là 3.000 xe.
Ngoài tổ chức phân luồng giao thông để người dân về giỗ tổ được thuận lợi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai các phương án đón dẫn đoàn các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến dâng hương tưởng niệm các vua Hùng để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thanh tra Chính phủ vừa công bố kết luận thanh tra về việc chấp hành quy định pháp luật.
Đối với một số dự án đầu tư xây dựng có liên quan đến Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn.
Bộ Quốc phòng, đồng thời chuyển hồ sơ sang Bộ Công an điều tra làm rõ một số sai phạm.
Thanh tra Chính phủ kết luận Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Cùng với các đơn vị cá nhân liên quan có dấu hiệu giả mạo hồ sơ, số liệu báo cáo tài chính.
Trong việc xin vay vốn ngân hàng và tham gia dự thầu các dự án góp vốn.
Chuyển nhượng cổ phần và thực hiện các dự án đầu tư.
Qua kiểm tra hồ sơ, tài liệu hiện có của công ty cổ phần phát triển đầu tư Thái Sơn.
Bộ Quốc phòng cho thấy, hầu hết các báo cáo tài chính từ khi thành lập năm 2009.
đến năm hai nghìn chín
Năm 2017 được sử dụng để kê khai quyết toán thuế hàng năm với các cơ quan thuế.
Nhưng không được kiểm toán.
Tuy nhiên, trong các hồ sơ xin vay vốn của công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Tại các chi nhánh của ngân hàng BIDV Thành Đô, Bà Triệu.
Hồ sơ tham gia liên danh nhà đầu tư các dự án như bot, bt, cầu Việt Trì mới.
Quốc lộ 20 đoạn km 123, km 268 và hồ sơ dự thầu một số gói thầu xây lắp cho thấy.
Các báo cáo tài chính có đóng dấu.
Ký xác nhận của một số công ty kiểm toán như FAC, HDT, VNASC hay Đệ Nhất.
Qua xác minh, một số đơn vị tư vấn đã xác nhận không thực hiện kiểm toán.
Các báo cáo tài chính của Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Ngoài ra, Tổng công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng còn có nhiều sai phạm.
Về việc chuyển nhượng thầu trái quy định cho các doanh nghiệp khác để hưởng lợi.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế.
Đã đồng loạt xóa 6 điểm mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tạm giữ 9 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Vào chiều ngày 10 tháng 4, hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế.
Chia thành 6 mũi công tác đã đồng loạt ập vào 6 ngôi nhà tại kiệp 16.
Đường Duy Tân, phường An Cựu, tp Huế.
Khám xét khẩn cấp tại 6 ngôi nhà này, lực lượng công an thu giữ tổng cộng gần 6 kg cỏ mỹ.
Tổng số tiền trên 100 triệu đồng, tạm giữ 9 đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Châu, Phạm Thị Hoa, Lê Thị Hồng, Nguyễn Thế Tài, Hồ Thị Hạnh.
Nguyễn Thị Hồng Nga, Lê Đình Mạnh, Đinh Văn Tuấn cùng chú tại kiệp mười sáu.
Đường Duy Tân, phường An Cựu, tp Huế và Trương Hữu Bảo.
Trú tại phường Thủy Xuân tp Huế, cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận mua cỏ Mỹ về bán cho các đối tượng nghiện trên địa bàn tỉnh.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan để.
Theo đúng quy định của pháp luật. Thưa quý vị, Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ 4 đối tượng là Nguyễn Huy Tân.
Bùi Đức Tùng, Phạm Đình Giang và Đỗ Văn Kha cùng chú tại Hải Phòng về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Golden Victory Việt Nam ở xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Về việc công ty đã giao 577 thùng hàng giày nhãn hiệu Nike cho lái.
Xe Nguyễn Huy Tân vận chuyển đến công ty Masters Việt Nam ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Khi giao nhận hàng, công ty đã phát hiện đã bị mất 216 đôi giày nhãn hiệu Nike trị giá là hơn 20.000
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ 210 đôi giày nhãn hiệu Nike cùng với một ô tô tải.
mang biển kiểm soát mười năm c tám nghìn bảy trăm linh ba
Lợi dụng hoàn cảnh khó khăn của nạn nhân, hai đối tượng Phạm Thị Huế sinh năm 1990.
Và Ninh Thị Hải Yến sinh năm 1989 đã tìm cách móc nối đưa rất nhiều cô gái tuổi đời còn rất trẻ.
Sang Trung Quốc để thực hiện mang thai hộ.
Và mỗi trường hợp sau khi giao con thành công sẽ được nhận số tiền từ 300 triệu đến 340 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố hai đối tượng trên về hành vi tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Tại cơ quan công an, Huế khai nhận khoảng cuối năm 2017 khi đang ở Trung Quốc.
Đối tượng quen người đàn ông họ Dương là giám đốc một bệnh viện ở đây.
Hai bên thỏa thuận Huế nếu đưa người Việt Nam sang Trung Quốc mang thai hộ.
Sẽ được trả tiền môi giới từ 50 đến 60 triệu đồng và công chăm sóc người mang thai hộ.
Khoảng 3 bốn triệu đồng một người một tháng.
Ngay sau đó, Huế về Việt Nam tìm được 11 người đồng ý mang thai hộ.
Trong đó có Ninh Thị Hải Yến.
Do không đủ điều kiện để mang thai.
Yến đã giới thiệu cho Huế được 5 người với tiền công môi giới là 30 triệu đồng một người.
Từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2018, Huế đưa 15 thai phụ sang một bệnh viện.
Ở Quảng Châu, Trung Quốc với tiền công là 260 triệu đồng.
Trong số này trả Yến 30 triệu đồng.
Theo thỏa thuận, những người mang thai hộ sau khi giao con thành công.
Sẽ được nhận từ 300 triệu đến 400 triệu đồng.
Ngay sau đó, Huế thuê ngôi nhà ở phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Để đưa một số thai phụ từ Trung Quốc về chăm sóc.
Theo yêu cầu của Dương thì bị công an kiểm tra và phát hiện đường dây mang thai hộ này.
Một ô tô du lịch đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Vừa bị công an tỉnh Bình Thuận bắt quả tang.
Ô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu do Bùi Xuân Trường.
Trú tại huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre điều khiển.
Đang cất giấu trong xe 4.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm thuốc lá Z, Scott, Caravan hay Hero trị giá trên 70 triệu đồng.
Công an Bùi Xuân Trường khai nhận đã vận chuyển thuê số thuốc lá này.
Trị giá 3 triệu đồng cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Địa chỉ ở tỉnh Long An đến huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Thuận.
Hoàn tất hồ sơ, đề nghị xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ gian lận điểm thi trung học phổ thông.
Tại tỉnh Hòa Bình. Ngoài 28 thí sinh gian lận điểm để trúng tuyển.
Vào các trường Công an Nhân dân đã được Bộ Công an trả về địa phương.
Theo đúng quy định và một thí sinh sẽ được Đại học Y Hà Nội trả về.
Thì vẫn còn 35 thí sinh gian lận chưa được xử lý.
Ngày 11 tháng 4, Đại học Y Hà Nội cho biết nhà trường sẽ ra quyết định.
Buộc thôi học một thí sinh đang theo học ngành y đa khoa.
Vì có trong danh sách nâng điểm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình gửi.
Cụ thể, trong danh sách thí sinh được nâng điểm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình gửi.
Về Đại học Y Hà Nội có hai thí sinh đỗ vào ngành y đa khoa năm 2018.
Trong đó một thí sinh có điểm thực không đủ điều kiện trúng tuyển vào trường.
Với trường hợp này thì nhà trường sẽ buộc thí sinh này thôi học.
Còn một thí sinh có điểm một môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Bị giảm 2 điểm so với điểm thực ban đầu nhưng lại đủ điểm xét tuyển vào trường.
Với trường hợp này, nhà trường đang chờ công văn của Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình.
Thông báo thí sinh này có đủ điều kiện tốt nghiệp hay không.
Thì trường mới có biện pháp xử lý.
Ngoài ra, theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Kết quả sau rà soát điểm thi cho thấy 64 thí sinh có điểm thi gian lận.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông năm 2018 hiện đang theo học.
Tại 20 trường đại học và cao đẳng.